Bộ Y tế vào sáng nay đã công bố thêm 12 ca mắc COVID-19 mới, trong đó có 5 ca mắc COVID-19 tại tỉnh Quảng Nam.
Sở Y tế của tỉnh đã có thông tin chi tiết về lịch trình di chuyển của 5 ca bệnh này.
Theo đó, bệnh nhân số 547 sinh năm 1968 là nam, trú tại khối Thịnh Mỹ, phường Cẩm An, thành phố Hội An.
Từ sau Tết đến ngày 22 tháng 7, bệnh nhân chăm mẹ tại phòng 607, khoa nội thận nội tiết, Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Hàng ngày bệnh nhân thường ngồi quán cà phê cóc đối diện cổng phụ bệnh viện đa khoa trên đường Hải Phòng.
Ăn cơm trưa và chiều tại quán cơm ven đường Quang Trung và mua tạp hóa trên đường Hải Phòng, cách quán cà phê một nhà.
Vào ngày 24 tháng 7, mẹ bệnh nhân mất. Trong quá trình tang lễ, bệnh nhân có tiếp xúc với nhiều người đến viếng.
Ngày 29 tháng 7, bệnh nhân được đưa đi cách ly tập trung tại trạm y tế Cẩm Hà và hiện bệnh nhân không ho không sốt.
Bệnh nhân số 548 sinh năm 1983 là nam, trú tại khối Tân Thịnh, phường Cẩm An.
Vào ngày 9 tháng 7, bệnh nhân chăm mẹ tại phòng 607, khoa nội thận nội tiết, Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Đến ngày 25 tháng 7, bệnh nhân này ra viện và trở về nhà bằng xe của bệnh viện.
Trong quá trình chăm nuôi tại bệnh viện Đà Nẵng, người này thường ra ngoài mua cơm tại quán vỉa hè đường Hải Phòng.
Vào tối ngày 25 tháng 7, bệnh nhân có gặp mặt trong gia đình với ba người khác.
Ngày 29 tháng 7, bệnh nhân được đưa đi cách ly tập trung tại trạm y tế Cẩm Hà.
Hiện bệnh nhân không ho không sốt.
Bệnh nhân số 549 sinh năm 1965 là nữ, trú tại chùa Bảo Thắng, phường Sơn Phong, thành phố Hội An, là sư cô.
Bệnh nhân có tiếp xúc trực tiếp nhiều lần với bệnh nhân số 461, sau đó có tiếp xúc với nhiều người khác.
Hiện bệnh nhân đang được cách ly tại chùa và chưa thấy có dấu hiệu bất thường.
Bệnh nhân số 550 sinh năm 1945 là nữ, trú tại chùa Bảo Thắng.
Phường Sơn Phong là sư cô.
Bệnh nhân có ngồi ăn chung phòng với bệnh nhân số 461 nhưng không nói chuyện.
Sau đó có gặp gỡ với một số Phật tử vào tụng kinh tại chùa và cũng không nói chuyện.
Hiện bệnh nhân ho khan, mệt mỏi, đau nhức toàn thân, nhiệt độ cơ thể là 37,6 độ C.
Bệnh nhân số 551 sinh năm 1985 là nữ, trú tại chùa Bảo Thắng, phường Sơn Phong, là sư cô.
Bệnh nhân không tiếp xúc trực tiếp với bệnh nhân số 461.
Trong một tháng gần đây, bệnh nhân có tiếp xúc với các ni cô trong chùa.
Và những Phật tử đến tụng kinh hàng ngày.
Bệnh nhân sống chung phòng với hai sư cô khác trong chùa.
Sau đó được cách ly tại chùa lấy mẫu và hiện tại chưa có dấu hiệu bất thường.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, vào sáng nay khi có thông tin một ca nghi nhiễm.
Quận 12 đã tổ chức phong tỏa Block 2B, trung cư Thái An 2 trên đường Nguyễn Văn Quá.
Block trung cư bị phong tỏa có 116 căn hộ, hiện có 110 căn hộ đang có người sinh sống.
Được biết người nghi nhiễm chỉ ở một mình.
Trước đó người này có đi ra Đà Nẵng thăm người thân bị bệnh.
Sau đó chủ động khai báo y tế với địa phương và được cách ly.
Hiện nhân viên y tế, công an, dân quân đã phong tỏa ngay cửa ra vào của block 2B.
Ban quản lý trung cư cũng phát loa thông báo yêu cầu cư dân không ra ngoài.
Nhu cầu thực phẩm, nhu yếu phẩm sẽ được lực lượng chức năng hỗ trợ đưa từ bên ngoài vào khu vực cách ly.
Như vậy, cùng với tòa trung cư Thái An 2, hiện thành phố Hồ Chí Minh đã phong tỏa khoảng 10 địa điểm trên địa bàn.
Và theo đánh giá chung thì vẫn đang kiểm soát tốt tình hình.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại